Chiều nay 11 tháng 12, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch kinh tế xã hội.
Dự toán thu chi ngân sách, tổng biên chế hành chính sự nghiệp năm 2020.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Năm 2020, thành phố Hà Nội đặt ra 27 chỉ tiêu phát triển, trong đó đáng chú ý.
Thành phố sẽ phấn đấu tốc độ tăng tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP trên 7,5.
GDP bình quân đầu người là trên 126 triệu đồng.
Cùng với đó, thành phố tiếp tục tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, quyết liệt phòng chống tham nhũng lãng phí.
Xây dựng bộ máy liêm chính, hành động, phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng.
Năm 2020 được dự báo là một năm mà thời cơ và thách thức tiếp tục đan xen.
Vì vậy, Bí thư Thành ủy Hà Nội yêu cầu là người đứng đầu các cấp, các ngành.
Cần tạo điều kiện cho cơ sở, tăng cường phân cấp ủy quyền, đi đôi với tăng cường kiểm tra giám sát.
Không được giàn trải mà phải có trọng tâm trọng điểm.
Và tập trung vào các mục tiêu, khâu đột phá, các nhiệm vụ chủ yếu.